Nước Mỹ tiếp tục đối mặt với 1 triệu ca mắc mới COVID-19 trong ngày 18 tháng 1, theo giờ địa phương.
Số liệu này chỉ đứng thứ hai sau mức cao kỷ lục hơn 1,36 triệu ca mới một ngày.
Ghi nhận tại nước này vào ngày 3 tháng 1 năm nay.
Theo Đại học Johns Hopkins, tổng số ca mắc mới trên toàn nước Mỹ ngày 18 tháng 1 là 1.060.747 ca.
Và 1.896 ca tử vong.
Quốc gia này đã ghi nhận hơn 5,4 triệu ca mắc COVID-19 trong tuần từ ngày 10 đến ngày 16 tháng 1.
Mốc cao kỷ lục hàng tuần kể từ khi đại dịch bắt đầu bùng phát.
Số ca mắc mới COVID-19 tại Mỹ đã tăng vọt kể từ giữa tháng 12 do biến thể Omicron có khả năng lây lan nhanh.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ công bố.
Số liệu cập nhật cho biết trên cả nước hiện ghi nhận trung bình gần 755.000 ca mắc mới.
Và gần 1.700 ca tử vong mới mỗi ngày.
Trong một tuần tăng đáng kể so với một tuần trước đó.
Trong khi đó, theo báo cáo hãng tin ABC News, trái với xu hướng gia tăng số ca mắc trên cả nước.
Đà tăng của các ca bệnh tại thành phố New York chủ yếu do biến thể Omicron gây ra.
Dường như đang giảm mạnh.
Dù vẫn ghi nhận hàng chục nghìn ca mắc mới mỗi ngày, nhưng sau khi tăng gấp 26 lần chỉ trong một tháng.
Con số này đã giảm 57% so với một tuần trước đó.
Nhiều hướng sụt giảm số ca mắc mới COVID-19 được ghi nhận rõ rệt nhất.
Ở các bang đầu tiên bị ảnh hưởng bởi làn.

Phía Đông Bắc, bao gồm New York, New Jersey và Maryland.
Tuy nhiên, số ca mắc mới COVID-19 vẫn tăng nhanh ở các khu vực phía Tây nước Mỹ.
Bao gồm các bang New Mexico, Arizona và Utah.